Chiều ngày 23 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội tổ chức phiên họp toàn thể để thẩm tra dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội gồm 10 điều.
quy định việc thực hiện thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân phường tại hà nội bắt đầu từ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ủy ban nhân dân phường nơi không tổ chức hội đồng nhân dân là cơ quan hành chính nhà nước trực thuộc Ủy ban nhân dân quận, thị xã đặt tại phường.
Thực hiện các nhiệm vụ hành chính nhà nước và cung cấp dịch vụ công theo quy định của nghị quyết của Quốc hội.
Cũng như theo phân cấp, ủy quyền của Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, thị xã.
Bảo đảm sự chỉ đạo, quản lý thống nhất trong bộ máy hành chính nhà nước từ trung ương đến cơ sở.
Tuy nhiên, tên gọi vẫn giữ là Ủy ban nhân dân và cơ cấu Ủy ban nhân dân phường có từ 3 đến 5 thành viên.
Qua thảo luận, một số ý kiến tán thành với việc giữ tên gọi Ủy ban nhân dân phường.
Một số ý kiến khác cho rằng dự thảo nghị quyết không nên bó hẹp việc thí điểm trong nhiệm kỳ 2021-2026.
Trên cơ sở tổng kết việc thí điểm thực hiện quản lý mô hình chính quyền đô thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nếu thấy hợp lý và hiệu quả có thể được nhân rộng, áp dụng ở các tỉnh và thành phố khác.